Số ca mắc COVID-19 cũng như số ca tử vong do căn bệnh này trong tuần qua duy trì đà giảm mạnh.
Là cơ sở để các nước tiếp tục nới lỏng, thậm chí dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp hạn chế phòng dịch.
Tuy nhiên, đại dịch lắng dịu không có nghĩa là đã kết thúc khi mà thế giới vẫn ghi nhận các biến thể.
Của virus sars cov hai liên tục biến đổi và xuất hiện ở nhiều nơi.
Thậm chí có biến thể được xem là đang ẩn mình chờ thời.
Theo số liệu của Worldometer.info, trong 7 ngày qua, số ca mắc mới COVID-19 giảm 15%.
Trong khi số ca tử vong giảm 21% so với tuần trước đó.
Dịch bệnh vẫn căng thẳng tại các điểm nóng như Hàn Quốc, Trung Quốc.
Nhưng có vẻ như làn sóng dịch hiện nay đã qua điểm đỉnh.
Các nước châu Âu như Italia, Bỉ dỡ bỏ gần như hoàn toàn các biện pháp hạn chế.
Trong khi Đức rút ngắn thời gian cách ly đối với người mắc bệnh.
Tuần qua cũng đánh dấu các kỳ nghỉ lễ dài ngày ở Trung Quốc, Nhật Bản.
Hay việc Israel tổ chức sự kiện quy mô lớn đầu tiên sau 2 năm để mừng 74 năm Quốc khánh.
Cùng với việc quy định đeo khẩu trang không còn là bắt buộc ở nhiều nơi.
Có cảm giác như cuộc sống đã trở lại bình thường, như không còn sự hoành hành của virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, việc người dân có tâm lý chủ quan khiến các chính quyền và giới chức y tế lo lắng.
Khi thực tế là dịch vẫn còn tiềm ẩn những nguy cơ khó lường.
Ngày 4 tháng 5, Ủy viên Liên minh châu Âu EU.
Phụ trách vấn đề y tế và an toàn thực phẩm Stella Kyriakides.
Cảnh báo Ủy ban châu Âu EC đã tuyên bố giai đoạn mới của đại dịch COVID-19.
Nhưng đây chưa phải là giai đoạn kết thúc.
Do đó, các nước thành viên không nên vội chủ quan trước dịch bệnh.
Mà phải luôn đề phòng về nguy cơ xuất hiện đợt bùng phát mới.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang chú ý tới những dòng phụ của biến thể Omicron.
Và quan ngại khả năng xảy ra đợt bùng phát dịch bệnh mới trên toàn cầu.
Tại Nam Phi, quốc gia đầu tiên thông báo về sự tồn tại của biến thể Omicron hồi tháng 11 năm 2021.
Hiện đang chứng kiến số ca mắc gia tăng nhanh chóng do BA.4 và BA.5.
Đây là hai trong năm dòng phụ của Omicron đang được giới khoa học xác định cho đến thời điểm hiện tại.
Trong báo cáo dịch tễ học mới nhất, WHO cho biết BA.4 và BA.5 đã có một số đột biến bổ sung.
Có thể ảnh hưởng đến đặc tính của hai biến thể trên.
Theo Tổng giám đốc WHO.
Hiện còn quá sớm để xác định hai biến thể phụ này có thể khiến dịch bệnh COVID-19 nghiêm trọng hơn.
Các biến thể phụ khác của Omicron hay không.
Thực tế này cũng cho thấy con người chưa thể hiểu và lường hết được những rủi ro.
Mà các biến thể của virus SARS-CoV-2 gây ra.
Tuy nhiên, người đứng đầu WHO nhấn mạnh, các dữ liệu giai đoạn đầu cho thấy.
Tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín vẫn là biện pháp bảo vệ hiệu quả con người.
Khỏi nguy cơ tử vong và trở nặng khi mắc bệnh.
Nguy cơ bùng phát các làn sóng dịch mới không chỉ đến từ những đột biến.
Của biến thể Omicron.
Theo một nghiên cứu mới của các nhà khoa học Israel được công bố tuần qua.
Thế giới cần cảnh giác trước khả năng Delta, biến thể gây ra những hậu quả nặng nề nhất.
Trong gần 3 năm bùng phát dịch vừa qua, có khả năng trở lại và tạo nên những làn sóng dịch mới.